Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc tiếp Thủ tướng Canada Justin Trudeau.
Cảm ơn những đóng góp của Canada trong quá trình chuẩn bị hội nghị APEC thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định việc Thủ tướng Justin Trudeau tham dự sẽ góp phần vào thành công của hội nghị.
Bày tỏ vui mừng nhận thấy quan hệ hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Nghị viện Canada trong thời gian qua phát triển tốt đẹp.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ việc tăng cường và phát triển quan hệ hợp tác nhiều mặt.
Với Canada thông qua việc hoàn thiện hệ thống văn bản pháp luật, tạo khuôn khổ pháp lý thuận lợi cho các doanh nghiệp nước ngoài.
Trong đó có doanh nghiệp Canada đến làm ăn tại Việt Nam.
Mong muốn hai bên nỗ lực cùng nhau xây dựng quan hệ hai nước ngày càng phát triển.
Thủ tướng Justin Trudeau khẳng định Canada coi trọng quan hệ với Việt Nam trong tổng thể chính sách đối ngoại Canada và khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đánh giá cao Quốc hội Việt Nam trong việc xây dựng pháp luật thời gian qua, nhất là khuôn khổ pháp lý.
Thủ tướng Justin Trudeau cũng nhất trí.
Với đề nghị để tăng cường hợp tác giữa Quốc hội hai nước trong thời gian tới.
Thông qua việc trao đổi phối hợp tại các diễn đàn liên nghị viện quốc tế, tăng cường hoạt động của Hội hữu nghị Việt Nam Canada.
Tin tưởng việc tăng cường trao đổi giữa hai quốc hội sẽ góp phần vào sự phát triển chung của quan hệ hai nước.